chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Cánh máy bay. Bộ Giao thông Vận tải Malaysia cho biết các kết quả thẩm định mới nhất đã khẳng định giả thiết rằng chiếc máy bay Boeing 777 mang số hiệu MH370 đã kết thúc hành trình tại vùng biển phía nam Ấn Độ Dương, nơi các nỗ lực tìm kiếm quốc tế đang diễn ra trong khu vực rộng 120.000 km vuông. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tại Tây Nguyên, lượng mưa chỉ bằng 50 đến 60% so với quy luật nhiều năm, lại cộng thêm nắng nóng nên nguồn nước ngầm, sông, suối bị suy giảm. Cơn khát lịch sử đang hiện diện từng ngày trên mảnh đất Tây Nguyên.
Ruộng đồng nứt nẻ, ao hồ cạn kiệt, cây cà phê chuyển sang héo úa và chết khô.
Người dân thì thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Tây Nguyên đang ở đỉnh điểm của cơn khát do hạn hán.
Theo báo cáo mới nhất của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện hàng trăm hồ chứa ở các tỉnh Tây Nguyên chỉ còn khoảng 30 đến 40% so với dung tích thiết kế, thấp hơn nhiều so với năm 2000.
Tại Đắk Lắk có 250 hồ cạn nước, tỉnh Đắk Nông 40 hồ cạn trơ đáy, Kon Tum 5 hồ cạn khô.
Đặc biệt, các hồ chứa ở Gia Lai chỉ đạt 10 đến 50% dung tích thiết kế.
Vào đầu năm
Thì chúng ta đã kiểm đếm được là có 26.000 hecta đất canh tác nông nghiệp phải bỏ trống và dự báo có thể ảnh hưởng đến khoảng độ 140.000 hecta.
Hạn hán ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống của nhân dân.
Hàng chục nghìn hộ thiếu nước sinh hoạt, rồi những cái ảnh hưởng khác rất nặng nề.
Đây là vườn cà phê ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Những cây cà phê cành lá sum xê giờ đã chuyển sang heo úa.
Còn những cây đã chết khô thì người dân đã tiến hành nhổ bỏ.
Tất cả do thiếu nước.
Cả vườn cà phê đang trong cơn khát.
Còn đây là những hồ cạn trơ đáy tại huyện Ea H'leo.
Theo thống kê của huyện, đến nay đã có 15 trong tổng số 35 hồ chứa của huyện bị cạn kiệt nguồn nước.
Những hồ chứa khác, lượng nước chỉ còn từ 20 đến 30% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó, nhiều khe suối lớn nhỏ.
Trên địa bàn huyện cũng đã cạn khô, gây khó khăn cho sản xuất và đời sống của người dân.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân huyện Ea H'leo đã nỗ lực hỗ trợ nông dân tích cực đào và khoan giếng.
Cố tìm nguồn nước ngầm, cứu lấy cây trồng nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do hạn hán gây ra.
Năm nay không biết hạn hán gì đó, không có nước tưới.
Bây giờ là anh em mình kêu mấy họ đi đào giếng.
Mai mốt thì.
Có nước thì mình tưới.
Nhưng mà chưa biết.
Nhưng mà có nước hay không chưa biết.
Năm nay là tình hình hạn hán là xảy ra khốc liệt và trên diện rộng hơn cả năm 2015.
Mặc dù năm 2015 là một trong những năm cũng đã hạn lịch sử ở Đắk Lắk.
Tuy nhiên thì năm nay là hạn hán theo đến mức độ như thế này.
Và theo như dự báo thì sẽ căng thẳng hơn và sẽ xảy ra trên diện rộng hơn, khốc liệt hơn.
Đắk Lắk là tỉnh chịu thiệt hại nặng nề nhất do hạn hán.
Đến nay, toàn tỉnh đã có trên 42.
Hectare cây trồng bị khô hạn, làm giảm năng suất từ 30 đến 70%.
Trong đó mất trắng là trên 6.000 hectare.
Thiệt hại ước tính hơn 1.000 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Kon Tum, đến đầu tháng 4, trên địa bàn tỉnh có 45 công trình nước sinh hoạt bị cạn kiệt.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến sinh hoạt của người dân.
Tính chung cả Tây Nguyên đã có trên 100.000 hectare cây trồng thiếu nước tưới.
Trong đó hầu hết các công trình thủy lợi ở địa bàn Tây Nguyên.
Mức nước chỉ còn từ 20.
Đến 40.
Toàn vùng có trên 7.100 hectare cây trồng đã dừng sản xuất do thiếu nước.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Tây Nguyên.
Nắng hạn vẫn còn kéo dài đến tháng 5 và tháng 6.
Theo đó sẽ có khoảng gần 170.000 hecta cây trồng bị ảnh hưởng do hạn hán.
Thông tin vừa rồi về Tây Nguyên cũng đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.